Bộ Quốc phòng Nga đã có thông tin chính thức về vụ tấn công thành phố Kremenchuk của Ukraine.
Theo đó nêu rõ lực lượng vũ trang Nga không kích ở một kho vũ khí ở Kremenchuk.
Và gây ra đám cháy tại một trung tâm mua sắm đã đóng cửa nằm gần đó.
Bộ Quốc phòng Nga xác nhận việc không kích thành phố Kremenchuk của Ukraine bằng vũ khí chính xác cao.
Song nhấn mạnh Moscow nhằm vào kho vũ khí của phương Tây đặt ở đây.
Cũng theo bộ này, khi kho vũ khí của phương Tây phát nổ đã gây hỏa hoạn cho trung tâm mua sắm Amstel Mall bên cạnh.
Trong khi đó, giới chức Ukraine và phương Tây cáo buộc Nga không kích trung tâm mua sắm trên.
Khi đang có đông người bên trong, khiến ít nhất 18 người thiệt mạng và 59.